Thưa quý vị, sáng nay, gần 1 triệu thí sinh cả nước bước vào môn thi đầu tiên, môn ngữ văn của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Vì thế trong buổi thi đầu tiên, thí sinh đã chủ động chuẩn bị các biện pháp phòng vệ và thực hiện nghiêm túc quy định phòng chống dịch tại trường thi.
Thời tiết cũng thuận lợi để thí sinh đến trường thi trên cả ba miền.
Tại các điểm thi trên cả nước đều đã chuẩn bị đầy đủ khẩu trang, nước sát khuẩn tay, nước sạch, nước uống riêng cho thí sinh.
Đồng thời bố trí phòng chờ, phòng thi dự phòng và phòng cách ly y tế để sẵn sàng khi có tình huống phát sinh.
Các điểm thi luôn đảm bảo thông thoáng, có đội ngũ công an đứng điều tiết giãn cách, không có phụ huynh đứng đợi con trước cổng trường thi.
Đặc biệt tại thành phố Hồ Chí Minh còn tăng cường đội xe khử khuẩn di động phản ứng nhanh, luôn trực chiến, sẵn sàng phun xịt khử khuẩn tại các điểm thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trên mỗi xe khử khuẩn phản ứng nhanh đều được trang bị các thiết bị máy phun khử khuẩn, trang bị thiết bị bảo hộ phòng dịch, đảm bảo 5K.
Dung dịch khử khuẩn Anloy đã được pha chế và kiểm định yếu tố an toàn khi sử dụng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh cũng tăng cường kiểm tra kiểm soát các trường hợp nhập cảnh trái phép nhằm tích cực ngăn chặn dịch bệnh có thể lây lan trong cộng đồng.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép tại các căn hộ thuộc chung cư Sài Gòn South, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Trước đó, qua kiểm tra tại 4 căn hộ thuộc trung cư Sài Gòn South, lực lượng chức năng phát hiện 8 người nước ngoài đều không có giấy tờ tùy thân.
Gồm 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép và 4 người Hàn Quốc nhập cảnh hợp pháp.
Qua kiểm tra, 8 người nước ngoài này có hành vi trốn tránh, cố thủ, không mở cửa khi có yêu cầu của cơ quan chức năng.
Chủ cho thuê nhà không hợp tác hoặc chậm trễ khi được cơ quan chức năng thông báo.
Được biết, bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam từ tháng 6 năm 2021 thông qua đường tiểu ngạch ở biên giới phía Bắc để đi kiếm việc làm.
Hiện lực lượng chức năng đã khử khuẩn, phòng chống dịch bệnh và đưa các đối tượng đi cách ly.
Đối với 4 người Hàn Quốc không xuất trình giấy tờ tùy thân, công an thành phố đã lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Giải bóng đá Euro đang đi đến những trận đấu cuối cùng, cùng với những trận cầu nảy lửa là tình trạng lợi dụng Euro để cá độ ăn tiền cũng diễn biến khá phức tạp.
Tám đối tượng trên địa bàn thị trấn Di Linh và xã Tân Châu, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi cá độ bóng đá.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 8 điện thoại di động.
Với số tiền phơi trên hai vụ diễn ra vào tối ngày 28 tháng 6 năm 2021 là gần 130 triệu đồng và nhiều phơi ghi cá cược của những ngày trước đó.
Giải bóng đá Euro đang đi đến những trận tranh tài cuối cùng của giải đấu, cùng với những trận cầu nảy lửa là tình trạng lợi dụng Euro để cá độ ăn tiền cũng đang diễn biến khá phức tạp.